Đúng 16 giờ 30 phút chiều nay theo giờ địa phương tại Bắc Kinh, lễ đón chính thức Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam được tổ chức trọng thể tại Đại lễ đường Nhân dân theo nghi thức cao nhất dành cho nguyên thủ quốc gia.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình chủ trì lễ đón.
Tham dự lễ đón về phía Trung Quốc còn có các đồng chí Vương Hỗ Ninh, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ nhiệm Văn phòng Nghiên cứu Chính sách Trung ương.
Lưu Kỳ Bảo, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Ban Bí thư, Trưởng Ban Tuyên truyền Trung ương, Lật Chiến Thư, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Ban Bí thư, Chánh Văn phòng Trung ương, Thẩm Dực Dược, Phó Ủy viên trưởng Ủy ban Thường vụ Nhân đại Toàn quốc.
Phát đại bác đã vang lên chào mừng Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam tiến vào cổng Bắc Đại lễ đường Nhân dân. Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc.
Tập Cận Bình nồng nhiệt chào đón Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng. Tổng Bí thư Chủ tịch nước Tập Cận Bình mời Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng bước lên bục danh dự. Quân nhạc cử quốc thiều Việt Nam và Trung Quốc. Tiếp đó, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Tập Cận Bình và Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng duyệt đội danh dự Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc. Tiếp đó, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Tập Cận Bình dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Trung Quốc và Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã tiến hành hội đàm cấp cao.